Khu dân cư Tràng Riệc ở xã Tân Lập, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Với quy mô gần 650 hectare đã giúp hàng trăm hộ gia đình chính sách.
Và người nghèo tại tỉnh Tây Ninh thoát nghèo.
Họ được ở và lao động ngay trên chính mảnh đất của chính bản thân mình.
Bên cạnh đó thì khu dân cư còn góp phần ổn định an ninh khu vực biên giới.
Khu dân cư Tràng Diệc tại xã Tân Lập, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Là một trong ba khu dân cư biên giới được Thủ tướng Chính phủ đồng ý.
Cho thực hiện theo đề nghị của Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh.
Nhằm ổn định và nâng cao đời sống người dân.
Bên cạnh đó, còn đóng vai trò gìn giữ biên cương của Tổ quốc.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự cho vùng biên giới.
Đến nay, khu dân cư Tràng Diệc đã xây dựng hoàn tất 300 căn nhà.
để tiếp nhận 300 hộ đến định cư.
Đây cũng là một cái khu dân cư mới mà trước đây giờ cũng chưa có ở đâu làm.
Cho nên là cũng có nhiều nơi về đây học tập kinh nghiệm của cái khu dân cư biên giới này.
Thứ nhất là ổn định cho bà con có đất ở, đất sản xuất.
Cái thứ hai là lên để mà làm ăn sinh sống, phát triển kinh tế.
Rồi đồng thời là bảo vệ cái chủ quyền quốc gia.
Dự án khu dân cư Tràng Diệc, ấp Tân Khai, xã Tân Lập, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Đưa vào hoạt động đã cho thấy đây là chủ trương đúng đắn.
Của Đảng và Nhà nước.
Tại đây, mỗi hộ không chỉ được cấp một căn nhà có diện tích 42 m hai.
Trên đất vườn rộng 1.000 m hai mà còn được cấp 1 hectare đất sản xuất.
Và được vay vốn để phát triển kinh tế, ổn định cuộc sống.
Trước nhà tôi ở Tân Châu có cái nền nhà thôi.
Chứ không có đất sản xuất gì vậy, gia đình rất khổ.
Nhà nước có đưa lên đây thì cuộc sống thấy cũng đã ổn định được.
Bên đây thì có nhà trạm xá, trường học.
Thì cũng là đảm bảo cuộc sống được cho trẻ học sinh đồ đây đầy đủ.
Dân đây cũng có được trạm xá cũng thấy cũng khang trang.
Trường học thì cũng khang trang rồi.
Nhưng mà dân ở đây thì vùng sâu vùng xa mà.
Được vậy là rất là mừng rồi.
Bên cạnh việc phát triển sản xuất.
Thì các cơ sở vật chất xã hội như trường học, trạm y tế.
Cũng luôn được chính quyền địa phương quan tâm.
Để phục vụ cuộc sống của bà con nơi đây.
Gia đình tôi thì về đây là năm 2000.
Thì lúc về thì cũng có trạm y tế.
Cũng có trường học đồ cũng đáp ứng đồ đầy đủ nhu cầu cho con em.
Như mình bệnh thì mình cũng có trạm y tế để lên khám chăm sóc sức khỏe.
Nói chung là cũng tương đối ổn định.
Được sống và lao động trên chính mảnh đất quê hương của mình.
Bà con trong khu dân cư yên tâm lao động sản xuất.
Tin tưởng vào đường lối, chính sách của Đảng và Nhà nước.
Và tích cực tham gia bảo vệ chủ quyền biên giới.
Nhờ sự quan tâm của Đảng và Nhà nước.
Được lên đây ổn định làm ăn, phát triển kinh tế.
Không còn đói nghèo như lúc ở địa phương cũ nữa.
Đến nay, màu xanh của những cánh đồng mía, bãi mì.
Đang thay thế mảnh đất hoang vu, cằn cỗi.
Tràng Diệc đang đổi thay từng ngày.